Phát biểu khai mạc phiên họp lần thứ 9 Ban chỉ đạo xử lý các yếu kém của một số dự án và doanh nghiệp chậm tiến độ.
Thuộc ngành công thương được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội. Đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đề nghị.
Các thành viên ban chỉ đạo làm rõ hơn các vấn đề lớn như những kết quả cụ thể.
Khó khăn vướng mắc nhất hiện nay của từng dự án, doanh nghiệp và giải pháp tháo gỡ.
Qua đó làm rõ cơ quan nào chịu trách nhiệm làm gì, cơ chế như thế nào.
Dự án nào cần tiếp tục được tái cơ cấu để phục hồi, các biện pháp nào nhà nước có thể hỗ trợ để có phương án khả thi.
Dự án nào cần khẩn trương xử lý kiên quyết, cho dừng hoạt động, phá sản để không phát sinh thiệt hại cho nhà nước.
Theo Phó Thủ tướng Thường trực, quan điểm nhất quán của Bộ Chính trị, Quốc hội là kiên quyết không cấp thêm vốn vào các dự án doanh nghiệp này.
Tuy nhiên, quá trình xử lý sẽ không tránh khỏi nhu cầu cần chi phí để xử lý dự án tái cơ cấu phục hồi.